Chiều nay đã diễn ra hội nghị học tập quán triệt, triển khai thực hiện các nội dung hội nghị Ban chấp hành Trung ương lần thứ 10 khóa 12.
Và chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị của Đảng ủy Cơ quan Văn phòng Quốc hội.
Tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Hạnh Phúc, Tổng thư ký Quốc hội, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội đã báo cáo kết quả Hội nghị Trung ương 10 khóa 12.
Các đề cương văn kiện cho Đại hội toàn quốc lần thứ 13, tổng kết đánh giá chỉ thị số 36, công tác kiểm tra giám sát của Đảng.
Hội nghị cũng tập trung thống nhất và tiếp tục hoàn thiện phương châm của Đại hội 13.
Thể hiện mục tiêu phương châm của cả nhiệm kỳ mang ý chí toàn đảng, toàn dân, đoàn kết, dân chủ, kỷ cương, sáng tạo và phát triển.
Hầu hết các đại biểu đều tán thành kết quả thực hiện nghị quyết khóa 12, kết quả phát triển kinh tế xã hội 5 năm, thống nhất phương hướng nhiệm vụ trong 5 năm tiếp theo.